Mở đầu là phần tin trong nước quan trọng, sáng nay tại thủ đô Phnom Penh.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
thủ tướng phạm minh chính nhấn mạnh trong bối cảnh khó khăn phức tạp hiện nay sự hiện diện đông đủ của các lãnh đạo eas tại hội nghị lần này là một thành công lớn minh chứng hùng hồn cho sự đoàn kết sức sống và sức hút của eas
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Thủ tướng Cộng hòa Liên bang Đức Olaf Scholz đã thăm chính thức Việt Nam. Lễ đón chính thức Thủ tướng Cộng hòa Liên bang Đức Olaf Scholz được tổ chức trọng thể vào chiều nay. Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính chủ trì lễ đón. Ngay sau lễ đón, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã hội đàm với Thủ tướng Olaf Scholz. Tại hội đàm, hai thủ tướng đã trao đổi.

Thương mại tự do Việt Nam EU EVFTA.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đề nghị Quốc hội Đức sớm hoàn tất.
Phê chuẩn Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU EVIPA.
Khuyến khích các doanh nghiệp Đức chuyển hướng mở rộng đầu tư tại Việt Nam.
Nhất là trong các lĩnh vực thế mạnh của Đức như chuyển đổi số, năng lượng tái tạo.
Hạ tầng chiến lược, thúc đẩy Đức ủng hộ Ủy ban châu Âu EC sớm gỡ bỏ thẻ vàng.
Đối với thủy sản Việt Nam, tạo thuận lợi cho xuất khẩu nông thủy sản của Việt Nam.
Vào thị trường Đức. Trước mắt, hỗ trợ xây dựng các kho ngoại quan.
Cho hàng hóa Việt Nam tại Đức. Thủ tướng Olaf Scholz khẳng định hiệp định EVFTA.
Là động lực quan trọng thúc đẩy quan hệ kinh tế thương mại giữa hai bên.
Nhấn mạnh các tập đoàn, doanh nghiệp Đức ngày càng quan tâm đến Việt Nam có ổn định.
Chính trị và môi trường đầu tư kinh doanh thuận lợi, đặc biệt trong các lĩnh vực.
Năng lượng tái tạo, cơ sở hạ tầng, công nghiệp chế tạo.
Về ứng phó với biến đổi khí hậu, hai bên thống nhất đẩy mạnh hợp tác.
Về phát triển năng lượng tái tạo, hỗ trợ các vùng bị ảnh hưởng bởi biến đổi khí hậu.
Như đồng bằng sông Cửu Long, phối hợp để các bên sớm nhất trí về tuyên bố.
Chính trị về cơ chế đối tác chuyển đổi năng lượng công bằng trên cơ sở.
Đảm bảo hài hòa lợi ích. Về an ninh lương thực, hai bên nhất trí sớm thiết lập.
Các cơ chế hợp tác nhằm đóng góp cho việc giải quyết đứt gãy nguồn cung.
Ứng phó với an ninh lương thực toàn cầu.
Chiều nay tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp.
Thủ tướng Đức Olaf Scholz nhân dịp Thủ tướng Đức thăm chính thức Việt Nam.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng hoan nghênh chuyến thăm chính thức Việt Nam.
Của Thủ tướng Đức Olaf Scholz nhấn mạnh chuyến thăm là dấu mốc quan trọng.
Của quan hệ hai nước diễn ra sau hơn 10 năm thiết lập quan hệ đối tác chiến lược.
Vào năm 2011, khi hai nước đang bước vào giai đoạn phát triển mới.
Trong bối cảnh tình hình quốc tế có nhiều diễn biến nhanh chóng, phức tạp.
Đánh giá cao kết quả tốt đẹp của cuộc hội đàm giữa Thủ tướng Đức và Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Hoàn nghênh các thỏa thuận hợp tác mà các bộ, ngành hai bên ký kết nhân chuyến thăm.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định Việt Nam coi trọng quan hệ đối tác chiến lược.
Với Đức, vui mừng trước những bước phát triển tích cực trong quan hệ song phương.
Và đề nghị hai bên duy trì, phát huy những thành tựu đã đạt được trong thời gian qua.

Chúc mừng những thành tựu ấn tượng của Việt Nam trong phát triển đất nước.
Thủ tướng Đức khẳng định Đức coi trọng quan hệ đối tác chiến lược Đức Việt Nam.
Cũng như coi trọng vai trò, vị thế quốc tế của Việt Nam, trong đó có vai trò của Việt Nam tại ASEAN.
Hai nhà lãnh đạo cũng trao đổi về một số vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Trong đó có việc thúc đẩy hợp tác giữa hai bên tại các diễn đàn quốc tế.
Phát huy vai trò của luật pháp quốc tế, củng cố hòa bình, phát triển ở các khu vực.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm lại một số hoạt động nổi bật của Bộ Công an trong tuần qua. Báo cáo công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật năm 2022 trước Quốc hội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh, mặc dù Quốc hội không đặt ra chỉ tiêu về giảm số vụ phạm tội, vi phạm pháp luật, tuy nhiên, Bộ Công an luôn phấn đấu thực hiện mục tiêu này.
Vì việc kéo giảm tội phạm có ý nghĩa nhân văn sâu sắc.
Năm 2022 cũng là năm thứ tư liên tiếp đã thực hiện được giảm tội phạm.
Công tác phát hiện, điều tra các vụ án, vụ việc kinh tế tham nhũng có bước tiến mới.
Phát hiện xử lý nhiều vụ việc có chuyên môn sâu về chứng khoán, trái phiếu doanh nghiệp.
Góp phần cảnh tỉnh răn đe, tạo môi trường lành mạnh, phục vụ phát triển kinh tế xã hội bền vững.
Thưa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ trình bày tờ trình về việc thực hiện luật xuất cảnh.
Nhập cảnh của công dân Việt Nam tại Quốc hội, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Việc nghiên cứu bổ sung thông tin nơi sinh vào trang nhân thân trong hộ chiếu là cần thiết.
Và cần sớm thực hiện trước ngày 1 tháng 1 năm 2023, tạo thuận lợi cho công dân.
Trong việc xin thị thực, nhập cảnh, cư trú và làm các thủ tục liên quan.
Việc bổ sung thông tin không làm phát sinh thêm thủ tục và chi phí.
Tiếp Đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ Việt Nam luôn coi Hoa Kỳ là một.
Trong những đối tác quan trọng hàng đầu và mong muốn thúc đẩy quan hệ đối tác toàn diện.
Việt Nam Hoa Kỳ trên cơ sở tôn trọng độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ.
Thể chế chính trị của nhau vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực.
Trong đó tiếp tục đẩy mạnh quan hệ phối hợp công tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và các cơ quan hữu quan Hoa Kỳ.
Tiếp đại sứ đặc mệnh toàn quyền Cộng hòa Pháp tại Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Quan hệ hợp tác chặt chẽ giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật Cộng hòa Pháp.
Việt Nam đánh giá cao sáng kiến hợp tác về an ninh mạng của Pháp.
nhất là sự hỗ trợ chuyên môn của Pháp trong xây dựng chính phủ điện tử.
Trí tuệ nhân tạo phục vụ quản lý xã hội dân sự, quản lý dân cư. Mong muốn phía Pháp tiếp tục hỗ trợ nâng cao năng lực về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho cán bộ công an Việt Nam. Công bố kết quả kiểm tra việc lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức thực.
mong muốn phía pháp tiếp tục hỗ trợ nâng cao năng lực về phòng trái trễ cháy
và cứu nạn cứu hộ cho cán bộ công an việt nam
Tham nhũng tiêu cực, đẩy mạnh cải cách hành chính, minh bạch trong hoạt động, chú trọng công tác kiểm tra giám sát của Đảng, công tác thanh tra kiểm.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Từ nay đến Tết Nguyên đán, hoàn thiện các chỉ tiêu đã đề ra trong triển khai đề án 06.
Thực hiện quyết liệt các giải pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông, phòng chống cháy nổ dịp cuối năm.
Về công tác cải cách hành chính trong Công an Nhân dân.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Yêu cầu cần đẩy mạnh hơn nữa công tác tuyên truyền cải cách hành chính.
Gắn với tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật, đẩy mạnh cải cách thể chế.
Triển khai cải cách thủ tục hành chính trong nội bộ và liên quan đến người dân doanh nghiệp.
Quyết liệt, hiệu quả và thực chất hơn, lấy sự hài lòng của người dân làm thước đo hiệu quả công tác.
Nhằm tăng cường tuyên truyền, vận động người dân tham gia chuyển đổi, sử dụng nền tảng bản đồ số quốc gia.
Nhiều địa phương tại thành phố Hồ Chí Minh đã có các hoạt động thiết thực thu hút được đông đảo người dân quan tâm.
Trong vài năm trở lại đây.
Công nghệ thông tin hay công nghệ 4.0 đã trở nên quen thuộc và gần gũi.
Không chỉ với giới trẻ mà ngay cả những người lớn tuổi cũng dễ dàng tiếp cận.
Việt Nam có số lượng người dân sử dụng thiết bị kết nối internet cao và ngày càng phổ biến.
Đây chính là thế mạnh để kết nối tương tác giữa cá nhân, tổ chức và chính quyền.
Một cách nhanh chóng và rộng khắp trong thông tin tuyên truyền, phổ biến pháp luật.
Cũng như giải quyết thủ tục hành chính.
Hiểu một cách đơn giản, chuyển đổi số quốc gia giúp chính quyền và người dân sát lại gần nhau hơn.
Tới những cái vấn đề như là giải quyết thủ tục hành chính rất là nhiều.
Thì thông qua cái chương trình ngày hôm nay thì có thể tuyên truyền đến người dân.
Về lợi ích của việc giải quyết thủ tục hành chính thông qua môi trường mạng.
Thì trước đây thì người dân chỉ thực hiện thủ tục hành chính là bằng cách lên trực tiếp và gửi hồ sơ.
Thì nó sẽ gây ra mất thời gian và công việc cho người dân.
Qua cái thông tin như vậy thì chính quyền số và xã hội số cũng có sự thay đổi.
Chính vì lý do đó người dân như chúng tôi mỗi lần mà đi tới chính quyền.
Thì giấy tờ, thủ tục giấy tờ rất là rườm rà.
Luôn cả thiếu sót cái này, thiếu sót cái kia, chạy lên chạy xuống.
Nhưng mà qua cái kỹ thuật số này thì tôi cảm nhận rằng rất là thiết thực.
Là mình tự ở nhà, mình tự liên hệ, rồi mình lên trên mạng mình cập nhật thông tin.
Đây là một công việc rất là thiết thực.
Tại chương trình chuyển đổi số và tư vấn pháp luật.
Do Phòng Văn hóa Thông tin phối hợp với đoàn thanh niên.
Hội Liên hiệp Phụ nữ và Ủy ban Nhân dân phường Đông Hưng Thuận tổ chức.
Đã thu hút hàng trăm người dân tham gia.
Bên cạnh hướng dẫn cho người dân tiếp cận với các dịch vụ công số.
Ban tổ chức còn lồng ghép tư vấn pháp luật.
Khuyến cáo người dân cảnh giác với chiêu trò lừa đảo công nghệ cao trên nền tảng số.
Và tiếp nhận phản ánh tố giác của người dân khi phát hiện các bất cập hoặc tội phạm.
Trong cái đối tượng người dân của chúng ta thì cũng có nhiều người dân.
Cũng còn hạn chế trong việc sử dụng cái ứng dụng công nghệ số.
Thì cái việc mà chúng ta ngoài tuyên truyền nó ra thì chúng ta cần phải xuống.
Để từng địa bàn người dân, từng hộ dân để có hướng dẫn cụ thể.
Hướng dẫn về cái cách thức người dân sử dụng.
Để cái việc mà tuyên truyền về chuyển đổi số và người dân ứng dụng công nghệ số nó đạt hiệu quả hơn.
Ngày chuyển đổi số quốc gia là dịp giúp nâng cao nhận thức của người dân.
Về ý nghĩa, vai trò, tầm quan trọng của chuyển đổi số đối với cuộc sống mỗi người.
Và sự phát triển kinh tế văn hóa xã hội của đất nước.
Bộ Tài chính vừa ban hành quyết định số 2312 QD BTC.
Về việc chuyển công tác đối với ông Lê Duy Minh, Cục trưởng Cục Thuế Tp Hcm.
Theo quyết định, ông Lê Duy Minh được điều chuyển sang Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Và bàn giao lại công việc, tài liệu, tài sản được giao quản lý cho Cục Thuế Tp Hcm.
Trước đó vào ngày hôm qua, liên quan đến vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Phát triển Nhà Thủ Đức.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố Nguyễn Thị Bích Hạnh.
Phó Cục trưởng Cục Thuế tp Hồ Chí Minh về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Đây là diễn biến điều tra vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản, lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới, sản xuất hàng giả, buôn lậu, nhận hối lộ.
Liên quan đến công ty cổ phần phát triển nhà Thủ Đức.
Vào ngày 3 tháng 10, Viện Kiểm sát đã trả hồ sơ để điều tra bổ sung vụ án này.
Chuyển sang một thông tin khác.
Tại Bình Định, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Quy Nhơn.
Vừa làm rõ vụ án ma túy, bắt giữ một đối tượng và thu giữ nhiều tăng vật.
Thông tin ban đầu, đối tượng là Lê Minh Nhật, 40 tuổi ở tỉnh Quảng Ngãi.
Bị bắt giữ khi vừa nhận một gói ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh chuyển về thành phố Quy Nhơn qua đường xe khách.
Khám xét phòng trọ của đối tượng Nhật tại phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn.
Lực lượng chức năng phát hiện thu giữ thêm hai gói ni lông chứa nhiều ma túy đá.
Cùng một số vật dụng để sử dụng ma túy, hơn chục viên đạn và hung khí.
Lê Minh Nhật khai nhận đã dùng căn phòng trọ này làm nơi bán ma túy và tổ chức cho các con nghiện sử dụng.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra mở rộng, làm rõ các đối tượng có liên quan.
Thưa quý vị, cứ vào những tháng cuối năm thì tình hình các loại tội phạm thường gia tăng hoạt động.
Tội phạm cướp giật tài sản, trộm cắp tài sản mà đa phần là trộm cắp xe máy.
Vụ việc vừa xảy ra tại phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa được phát hiện cho thấy.
Đối tượng rất manh động, liều lĩnh và lợi dụng triệt để sơ hở của người dân để trộm cắp tài sản.
Gây tâm lý bất an cho người dân.
Trước đó khoảng 10 h 55 phút ngày 9 tháng 11, chị Mai Thị Phương Lan vừa dắt chiếc xe máy biển số 60 F3.
Ra khỏi phòng trọ và quay lại đóng cửa.
Thì bất ngờ có một đối tượng leo lên xe chị Lan để mở khóa.
Khi chị Lan phát hiện và dùng tay kéo lại, nhưng đối tượng tăng ga chạy về phía trước.
Khiến chị Lan ngã nhào xuống đường, tay chân bị chảy xước.
Còn đối tượng tiếp tục điều khiển xe tẩu thoát.
Tôi có dắt xe ra cổng để ở đây thì tôi quay lại tôi rút chìa khóa.
Tôi quay lại tôi rút chìa khóa cổng thì có một đối tượng đi từ bộ từ trên này đi xuống.
Tôi chưa kịp lên xe thì đối tượng đã lên nhảy lên trên yên xe ngồi.
Mở khóa xe chạy thì tôi chỉ kịp cầm cái đuôi xe, anh lôi tôi lên.
Là lôi tôi trên kia là anh vặn ga là anh chạy, tôi chỉ kịp lên cướp thôi.
Anh vặn ga mạnh quá là tôi ngã ra.
Ngay sau khi nhận được đơn trình báo của bị hại.
Công an phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa đã có mặt tại hiện trường tiến hành biện pháp nghiệp vụ để điều tra.
Theo cơ quan công an, qua vụ việc trên đây cho thấy.
Ngoài việc manh động liều lĩnh của đối tượng.
Thì còn có sự chủ quan lơ là mất cảnh giác của người dân trong việc tự bảo vệ tài sản của chính mình.
Công an phường đã tuyên truyền đến từng hộ dân hết sức cảnh giác, đề phòng.
Thứ nhất là về xe Honda là phải đi làm về là phải dắt vào nhà, vào phòng.
Khóa cửa cẩn thận, tuyệt đối không được là để xe lơ là ngoài cửa.
Các nhà trọ là đi làm vắng phải khóa cổng, khóa cửa.
Và có là gửi những người đi làm vắng.
Thì có những người hộ xung quanh thì phải gửi gắm để trông coi lẫn nhau.
Để cảnh giác, để phòng chống các loại tội phạm.
Để công tác phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh có hiệu quả với tội phạm trộm cắp, cướp, cướp giật tài sản.
Bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng.
Thì mỗi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác, bảo vệ tài sản.
Tích cực tham gia phòng ngừa, đấu tranh tố giác các loại tội phạm.
Khi phát hiện các thông tin về đối tượng nghi vấn trộm cắp tài sản, tiêu thụ tài sản trộm cắp.
Các đối tượng có biểu hiện thường xuyên lui tới nắm tình hình hoặc tiếp.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Từ ngày 15 tháng 11 năm 2022 đến ngày 5 tháng 2 năm 2023.
Lực lượng cảnh sát, công an, an ninh toàn quốc phối hợp mở đợt cao điểm.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông dịp Tết và lễ hội xuân hai nghìn.
Đợt cao điểm này nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt và đường thủy.
Kịp thời phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn và tập trung xử lý từ gốc các hành vi vi phạm.
Là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Nhất là các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng, phòng ngừa làm giảm ùn tắc giao thông.
Đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm hoạt động trên các tuyến giao thông.
Ngăn chặn và xử lý nghiêm các vụ tụ tập gây dối trật tự công cộng, đua xe trái phép.
Phục vụ nhu cầu đi lại, vui chơi, lễ hội, vận tải hành khách, hàng hóa của nhân dân.
Trong dịp cuối năm, lễ Noel, Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Quý Mão và các lễ hội đầu xuân 2024.
Trong tuần này, số ca mắc mới.
Sốt xuất huyết ghi nhận trên địa bàn Hà Nội tăng hơn so với tuần trước.
Dự báo số ca mắc sốt xuất huyết có thể tiếp tục tăng trong thời gian tới do đang trong cao điểm mùa dịch.
Nguy cơ ghi nhận nhiều bệnh nhân nặng và tử vong.
Theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội vào ngày hôm nay.
Trong tuần qua, trên địa bàn thành phố ghi nhận 1.343 ca mắc sốt xuất huyết.
Số mắc tăng 2,3% so với tuần trước đó.
Một số quận huyện có số ca mắc cao là Đống Đa, Thanh Oai.
Phú Xuyên và Hoàng Mai.
Bộ Y tế kêu gọi người dân mỗi tuần hãy diệt bọ gậy, loang quăng.
Và thực hiện các biện pháp phòng bệnh như kiểm tra, phát hiện và diệt loang quăng.
Trong các dụng cụ chứa nước sinh hoạt bằng cách thường xuyên thay rửa.
Đậy nắp kín bể và các vật dụng chứa nước, thả cá để tiêu diệt loang quang.